Hôm nay 15 tháng 9, trong chuyến công tác tại Quảng Trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Trung ương và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Đã đến dâng hoa dâng hương tại thành cổ Quảng Trị, di tích nổi tiếng được coi là ngôi mộ chung của những người lính thành cổ đã ngã xuống vì Tổ quốc.
Thủ tướng cùng đoàn công tác đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Cuộc chiến đấu anh dũng bảo vệ thành cổ và thị xã Quảng Trị suốt 81 ngày đêm khốc liệt mùa hè năm 1972 đã khiến hàng nghìn chiến sĩ giải phóng quân và đồng bào Quảng Trị vĩnh viễn nằm xuống.
Làm nên mốc son trói lọi trong lịch sử, góp phần quan trọng vào thắng lợi trên bàn hội nghị Paris, tạo đà cho công cuộc giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.